Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, áp thấp nhiệt đới vẫn đang di chuyển hướng về phía đất liền các tỉnh miền Trung.
Trong chiều tối và đêm nay, hoàn lưu của nó có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới trên khu vực biển miền Trung, vùng biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2,50 m đến 3,50 m, biển động mạnh.
Đối với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 5, vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, có lúc cấp 7 và biển động mạnh.
Thời tiết đất liền trong ngày và đêm nay dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp nhiệt đới.
Cộng với gió đông mạnh phát triển từ độ cao 5.000 m kết hợp với không khí lạnh từ phía bắc vẫn còn rồn xuống.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi, tỉnh Bình Định và phần phía bắc của tỉnh Phú Yên.
Sẽ là những nơi có mưa to đến rất to.
Còn về nền nhiệt trong ngày mai ở các tỉnh miền Trung sẽ không cao, phổ biến từ 28 cho đến 31 độ.
Riêng đối với các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Phú Yên có mức nhiệt là 26 28 độ.
Với hướng di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, hoàn lưu của áp thấp nhiệt đới và gió đông.
Cũng ảnh hưởng mạnh mẽ tới khu vực Tây Nguyên, khiến khu vực này trong đêm nay và ngày mai.
Có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh Con Tum, Gia Lai và phần phía bắc của tỉnh Đắk Lắc có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến từ 100 hai trăm linh mm, có nơi trên 200 mm.
Kèm theo đó là nguy cơ cao về tình trạng lũ quét và xa lở đất.
Khu vực còn lại của Tây Nguyên, các tỉnh Nam Bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 năm mươi mm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở phần phía bắc Tây Nguyên chỉ từ 24 đến 26 độ.
Phần phía nam Tây Nguyên là từ 26 đến 28 độ.
Các tỉnh Nam Bộ có mức nhiệt là từ 28 đến 31 độ.
Còn ở miền Bắc do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh ổn định.
Thời tiết chưa có nhiều biến động, lúc này trời vẫn dễ chịu với mức nhiệt ở vùng núi.
Đang là từ 18 đến 21 độ, vùng đồng bằng trời lạnh 20 hai mươi hai độ.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc vẫn duy trì trạng thái ít mưa, trời nắng về trưa và chiều.
Với mức nhiệt là từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực.
Trên cả nước.